Ngày 16 tháng 1 tại xã Đa, huyện Mê Mút, tỉnh Tboung Khmum, Campuchia, giáp cửa khẩu Tràng Riệc, xã Tâm Lập, huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh, Bộ Công Thương Việt Nam và Bộ Thương mại Campuchia đã tổ chức lễ động thổ và khởi công xây dựng chợ Đa, chợ biên giới kiểu mẫu Campuchia.
Đây là chợ biên giới kiểu mẫu đầu tiên do chính phủ Việt Nam viện trợ cho Campuchia, nhằm tạo điều kiện thuận lợi, phát huy tiềm năng thương mại và cải thiện đời sống dân sinh hai tỉnh biên giới Tờ Bông Khơ Mum và Tây Ninh nói riêng, cũng như các tỉnh lân cận tại biên giới hai nước nói chung.
Phát biểu tại buổi lễ, Đại sứ Vũ Quang Minh nhấn mạnh đây là dự án thí điểm đầu tiên nhằm tạo tiền đề, động lực phát triển hệ thống chợ biên giới giữa hai nước thời gian tới.
Đồng thời là hình mẫu để nhân rộng, kết nối chặt chẽ hơn nữa nền kinh tế của hai nước, tạo hiệu ứng tích cực cải thiện đời sống của cư dân biên giới.
Khu chợ được xây dựng trên diện tích gần 20.000 m hai, được triển khai bằng nguồn vốn viện trợ không hoàn lại của chính phủ Việt Nam, với số vốn khoảng hơn 2 triệu đô la Mỹ.
Với vị trí địa lý thuận lợi, chợ Đa khi xây dựng xong sẽ là nơi mua bán, trao đổi và trung chuyển hàng hóa sản xuất từ các tỉnh Krô Ché, Kompong Cham, Ratanakiri.
Mondulkiri của Campuchia cung cấp cho các tỉnh của Việt Nam và ngược lại cũng là nơi mua bán, trao đổi và trung chuyển hàng hóa sản xuất từ Việt Nam cung cấp cho các tỉnh của Campuchia.